Thưa quý vị, vào sáng nay, sau lễ đón chính thức trọng thể và cuộc hội kiến các thành viên Hoàng gia Brunei Darussalam.
Tại Hoàng cung Istana Nurul Iman, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã hội đàm với Quốc vương Brunei Darussalam Hassanal Bolkiah.
Thưa quý vị, phải nhìn nhận thẳng thắn rằng việc thực hiện đề án 06 trong thời gian qua đã bộc lộ một số hạn chế bất cập về hạ tầng, nhân lực, một số hệ thống công nghệ thông tin chưa có sự đầu tư, thiếu đồng bộ, chưa đảm bảo an ninh an toàn, hay là nhiều cơ sở dữ liệu chưa được thu thập, lưu trữ trùng lặp, chưa được chuẩn hóa để kết nối, chia sẻ, khai thác dùng chung.

thưa quý vị vào sáng nay sau lợi đón chính thức trọng thể và cuộc hội kiến các thành viên hoàng gia brunei darussalam hassanan bokia
Trung tâm này khi đi vào vận hành được kỳ vọng sẽ tạo ra những cú hích đẩy mạnh chuyển đổi số hiện nay. Hội thảo cấp quốc gia lần thứ nhất xây dựng Trung tâm Dữ liệu Quốc gia với chuyên đề xác lập chiến lược dữ liệu đúng đắn, tạo sức bật phát triển kinh tế xã hội đã đánh dấu bước đi đầu tiên trong việc hình thành Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Các vấn đề về dữ liệu, an ninh an toàn trong chia sẻ dữ liệu được bàn thảo một cách chuyên sâu, khẳng định cốt lõi của chuyển đổi số là dữ liệu và kết nối dữ liệu. Và nếu không có dữ liệu, liên thông dữ liệu thì không có chuyển đổi số.

Theo một nghiên cứu, nguồn dữ liệu tạo ra mỗi ngày rất lớn. Nếu chia sẻ dữ liệu công và dữ liệu tư sẽ đóng góp vào nguồn tăng từ 1 đến 2,5% GDP. Việc kết nối và chia sẻ dữ liệu tạo ra một lợi ích kinh tế và xã hội rất lớn, không chỉ cho nhà cung cấp dữ liệu mà còn là người dùng dữ liệu. Nhà nước sẽ nâng cao hiệu quả quản lý của mình thông qua dựa trên là dữ liệu. Cái thứ hai, nâng cao tính minh bạch, trách nhiệm giải trình. Cái thứ ba là tính bao trùm.
Lên toàn bộ nền kinh tế. Thì tôi kỳ vọng là đối với Việt Nam, khi mà những cái chỉ số về chia sẻ dữ liệu chúng ta còn tương đối thấp, thì nếu chúng ta cách tiếp cận đúng đắn, học theo bài học của nước đi trước thì tôi tin đóng góp vào phát triển của xã hội nó sẽ còn cao hơn. Vấn đề vận hành, quản trị dữ liệu, quản trị hạ tầng, hệ thống trung tâm như thế nào đang được đặt ra. Song hành cùng vấn đề pháp lý, hạ tầng công nghệ cũng có nhiều yêu cầu thách thức mới. Đặc biệt, yếu tố về bảo mật an ninh an toàn hệ thống và bảo vệ nguồn thông tin dữ liệu cá nhân được đặt lên hàng đầu.
Xây dựng cái xu hướng để giảm thiểu những cái rủi ro mất mát thông tin, xây dựng những cái hệ thống giám sát liên tục thường trực để phát hiện những cái nguy cơ tấn công mới nhất, và đặc biệt là trong cái việc bảo vệ dữ liệu dân cư thì nó có một cái yếu tố liên quan đến là dữ liệu cá nhân. Thế thì cái hệ thống của chúng ta cũng sẽ xây dựng đảm bảo cái tính bí mật và riêng tư.
Bộ Công an cho biết các ý kiến tại hội thảo là cơ sở quan trọng cho việc nghiên cứu, lựa chọn các giải pháp, phương án tối ưu, hiệu quả xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia. Thưa quý vị và các bạn, theo tính toán thì nếu như người dân không phải sao chụp, chứng thực hoặc là kê khai nhiều lần các thông tin cơ bản thì sẽ tiết kiệm được khoảng 1.600 tỷ đồng chi phí cho người dân. Và điều này thì chỉ có thể làm được khi có sự kết nối chia sẻ cơ sở dữ liệu dùng chung giữa các bộ, ngành, địa phương. Và rõ ràng, việc cần thiết và cấp thiết là cần phải
Xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia theo tinh thần.
Đây là trung tâm dữ liệu của chính phủ, là tài sản quốc gia, không phải của bộ ngành nào.
Hiện Chính phủ giao Bộ Công an chủ trì phối hợp với các bộ, cơ quan liên quan xây dựng đề án Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Và dự kiến đề án sẽ được hoàn thành trong tháng 4 năm 2023, trình chính phủ phê duyệt.
Và phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được tạm dừng.
Hôi thối bốc ra và khả năng sống của các nạn nhân rất mong manh. Trước đó vào ngày hôm qua mùng 10 tháng 2, đoàn công tác gồm 24 chiến sĩ tinh nhuệ đã tới Thổ Nhĩ Kỳ.
Khoảng 1 giờ sáng theo giờ Thổ Nhĩ Kỳ ngày 11 tháng 2, đoàn công tác đã tới địa điểm cứu nạn.
Dựng lều dã chiến để nghỉ ngơi, song song với công tác khảo sát, lên phương án.
Tin an ninh trật tự, hôm nay tại bản Pú Múa, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Hai đối tượng đã bị bắt giữ về hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng Quảng Văn Thiện sinh năm 1989.
Và Cà Văn Thu sinh năm 1986 cùng trú tại thị trấn Mường Trà, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ gồm 2.000 viên ma túy tổng hợp, 300 g chất bột màu trắng.
Nghi là heroin và hai điện thoại di động.
Đối tượng Võ Việt Phát trú tại tỉnh Đồng Nai đang bị công an huyện Trảng Bom tạm giữ hình sự.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Phát đã đột nhập vào nhà một người dân ở xã Bào Hàm, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Trộm tiền mặt và nhiều trang sức bằng vàng.
Tổng số tài sản trộm cắp trị giá hơn 200 triệu đồng.
Tìm cách trốn thoát ngay sau khi vụ việc xảy ra, Phát vẫn xa lưới khi công an huyện Trảng Bom tiến hành điều tra bắt giữ.
Một vụ vận chuyển gần 6 tấn sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc vừa bị phòng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường công an tỉnh Quảng Trị phát hiện.
Trước đó tại km số 37, quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Hướng Hiệp, huyện Đắk Rông.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị đã kiểm tra xe ô tô do Võ Tá Ý.
trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển.
Quá trình kiểm tra, phát hiện trên xe vận chuyển hơn 170 bao tải.
Có chứa các sản phẩm động vật có trọng lượng khoảng gần 6 tấn.
Thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ nguồn gốc của số sản phẩm động vật nói trên.
Tại cơ quan công an, lái xe Ý khai nhận được thuê vận chuyển số hàng nói trên từ Huế đến Lao Bảo, huyện Hướng Hóa. Thưa quý vị, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ trên các tuyến đường, lực lượng cảnh sát giao thông luôn là những người kịp thời hỗ trợ giúp đỡ nhân dân khi gặp khó khăn hoạn nạn. Và vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng nay, ngay khi phát hiện chiếc xe ô tô Mercedes bất ngờ bốc cháy dữ dội trên đường Phạm Hùng hướng đi Khuất Duy Tiến, đội cảnh sát giao thông số 6 phòng cảnh sát giao thông công an.
Thành phố Hà Nội cùng với người dân gần đó đã nhanh chóng dùng bình chữa cháy dập tắt đám cháy.
Ngay khi phát hiện khói bốc lên từ nắp capo, một chiếc xe ô tô lưu thông theo hướng Mai Dịch về Khuất Duy Tiến.
Cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông số 6 đã nhanh chóng hô hoán, ra hiệu lệnh dừng xe, hỗ trợ xử lý.
Khi bắt đầu chuẩn bị phương tiện để đi làm nhiệm vụ ra chốt chỉ huy điều khiển giao thông.
Thì chúng tôi từ vị trí cửa đội đã phát hiện.
Phía trước cách khoảng tầm 100 mét thì là có xảy ra một vụ cháy xe ô tô.
Phương tiện đã bị cháy ở phía trước lắp cabo và lửa bốc lên rất lớn.
Thì tôi đã hô tất cả những anh em có mặt ở đội thời điểm đấy.
Và người dân xung quanh là để ra cùng công tác để chữa cháy.
Lúc đấy thì mình cũng đang trông giữ xe thì thấy có đồng chí cảnh sát giao thông hô lên là có cháy xe.
Thì mình cũng chỉ biết là chạy vào bãi xe lấy mấy bình chữa cháy ra để xịt thôi.
Trong lúc đấy thì cũng hơi bất ngờ nên mọi người cũng đang hốt hoảng chạy.
Nói chung là mọi người vào dập cũng rất là nhanh.
Là người dân buôn bán kinh doanh gần đó, trong nhà luôn để sẵn hai bình chữa cháy.
Chị Nguyễn Thị Hòa cũng đã hỗ trợ hết sức, đồng hành với lực lượng cảnh sát giao thông tham gia dập lửa.
Người thì chạy vào lấy bình chữa cháy, người thì xin nước.
Mình cứ thế mình hỗ trợ mà các chú công an cũng thế.
Cứ ai đi xuống là cũng cầm theo một bình chữa cháy.
Sẵn sàng ứng cứu cho người dân trong lúc gọi là nguy cấp như thế.
Bằng việc kịp thời huy động 9 bình chữa cháy của đội cảnh sát giao thông.
Cũng như của các hộ dân gần đó. Đám cháy đã được dập tắt nhanh chóng.
Và không để xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Cái vụ cháy xe ô tô của cá nhân cũng như của tổ chức thì là nó rất nguy hiểm.
Đến cho người tham gia giao thông.
Thứ nhất là nó liên quan đến cháy và cộng khi nó phát vào bình xăng nó sẽ cháy nổ.
Chính vì thế là lực lượng anh em chúng tôi nhanh chóng kịp thời phát hiện.
Để dập tắt ngay đám cháy phát sinh từ đầu, không để nó lan rộng ra.
Thì cứu được tài sản cho nhân dân.
Trong những giờ làm nhiệm vụ thì có những tình huống xảy ra.
Ví dụ như xe gặp sự cố hay là cháy nổ hay là những vấn đề mà xảy ra va chạm trên đường.
Thì chúng tôi luôn nâng cao tinh thần để giúp sức và cái thứ hai là để phục vụ nhân dân được tốt nhất.
Thưa quý vị, một người đàn ông ở Trà Vinh đã dẫn theo hai con đến Đắk Nông để làm công việc hái tiêu thuê.
Tuy nhiên không xin được việc làm nên đành dẫn hai con đi bộ quay về.
Vì không có tiền nên ba bố con phải xin bánh mì ăn và ngủ ngoài đường.
Đến rạng sáng ngày 9 tháng 2, ba bố con đã may mắn gặp được những người tốt bụng giúp đỡ.
Những người tốt bụng đó là các chiến sĩ công an phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông.
Khi đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên đường.
Thì thấy người đàn ông dắt theo hai con nhỏ đi trong đêm tối trên đoạn đường vắng người không an toàn.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông, các anh đã dừng lại hỏi thăm.
Cảm thông trước hoàn cảnh khó khăn đó, tổ công tác đã đưa ba bố con đi ăn uống.
Đồng thời mua vé xe khách để người đàn ông cùng các con quay về quê an toàn.
Hành động của các chiến sĩ cảnh sát giao thông tuy nhỏ nhưng có ý nghĩa lớn đối với người đàn ông lúc đó.
Khiến anh và các con rất cảm động và nhớ mãi về những chiến sĩ công an.
Luôn là điểm tựa của nhân dân trong mọi hoàn cảnh.